Tuổi, ngồi một mình. Đỉnh điểm vào sáng sớm ngày 21 tháng 5, đối tượng quay lại địa phương và tiếp cận một người bán hàng hoa quả ở ngã ba gần trường tiểu học Du Lễ.
Người cùng bán hàng với nạn nhân cho biết, đối tượng vào hỏi han, mua hoa quả rồi không hiểu bằng cách nào điều khiển nạn nhân lấy hết tiền hàng đưa cho, tổng là hơn 900.000 đồng cùng với hàng hóa là hoa quả.
Sau đó khi nạn nhân tỉnh, biết bị lấy mất tiền đã hô hoán.
Đến khoảng 8 giờ cùng ngày, công an và người dân bắt được đối tượng tình nghi tại ngay ngã tư chợ Du Lễ đưa về sạp hoa quả của.
Sau khi xác nhận đúng là đối tượng vừa lừa lấy tiền, nạn nhân đã trình báo cơ quan công an.
Trong ngày 22 tháng 5, chủ sạp hoa quả tiếp tục trình báo sự việc lên công an xã để điều tra xử lý đối tượng.
Cũng theo người dân, không chỉ xuất hiện và lừa lấy tiền của nhiều người ở Du Lễ, đối tượng này còn dở thủ đoạn tương tự để chiếm đoạt tiền của một số người dân ở chợ Túi Đôi, xã Kiến Quốc.
Người mất ít thì vài trăm nghìn đồng, người nhiều thì vài ba triệu đồng.
Theo người dân, những ngày vừa qua, ít nhất hơn chục người đã đến trình báo tại cơ quan công an.
Đối tượng bị tạm giữ tại công an để điều tra.
Thông tin từ người dân, người phụ nữ này sinh năm 1992, trú tại tỉnh Quảng Ninh.
Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Du Lễ xác nhận cơ quan công an đã bắt được đối tượng nghi chiếm đoạt tiền của một số người dân trên địa bàn.
Hiện cơ quan công an tiếp tục thu thập tài liệu chứng cứ liên quan để điều tra sự việc, xử lý theo quy định pháp luật.
Ngày 22 tháng 5, thông tin từ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt cho biết.
Đơn vị đã tiếp nhận trình báo từ người dân và đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc người lái chiếc xe máy chở một người.
Đã tông vào một cháu bé chạy trên đường Mê Linh, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng rồi tăng ga bỏ chạy.
Được biết, cháu bé gặp nạn được xác định bị chấn thương nặng vùng sọ não, hiện sức khỏe đã ổn định.
Theo đó, sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt đã tiến hành đến hiện trường thu thập thông tin.
Làm việc với các nhân chứng cũng như đo vẽ hiện trường, truy tìm tài xế gây tai nạn.
Nạn nhân bị người điều khiển xe máy tông phải là cháu TCLA, học lớp 3, trú phường 9 thành phố Đà Lạt.
Xác minh ban đầu cũng như từ trích xuất camera của người dân, cơ quan chức năng xác định vụ việc xảy ra vào khoảng 19 h 45 phút ngày 19 tháng 5.
Trên đường Mê Linh, phường 9, thành phố Đà Lạt.
Vào thời điểm trên, cháu TCLA chạy trên đường thì bị một chiếc xe máy do một người điều khiển.
chở theo một người phía sau đi cùng chiều với tốc độ khá nhanh tông vào.
Sau khi xảy ra va chạm, hai người trên chiếc xe máy.
Đã tăng ca bỏ chạy.
Cháu TCLA bị bất tỉnh, được người thân đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng cấp cứu.
Theo người thân của cháu A, các bác sĩ cho biết kết quả chụp phim cho thấy cháu A bị dạn xương sọ và xương thái dương, tụ máu màng cứng.
Đến sáng ngày 22 tháng 5, sức khỏe của cháu A đã tạm ổn định, có thể nói chuyện và đang tiếp tục được điều trị tại bệnh viện.
Ngày 22 tháng 5, thông tin từ Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đã nhận được kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của ông Trần Quý Thanh, 71 tuổi, nguyên giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và con gái là Trần Uyên Phương, 43 tuổi.
Ngoài ra, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng nhận được đơn kháng cáo của bị hại là bà Đặng Thị Oanh và một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt ông Trần Quý Thanh mức án 8 năm tù, bà Trần Uyên Phương lĩnh 4 năm tù và bà Trần Ngọc Bích lĩnh 3 năm tù treo.
Quá trình điều tra, gia đình ông Thanh đã nộp 183 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử xét thấy các bị cáo này không có trách nhiệm bồi thường dân sự nên quyết định trả lại số tiền trên cho bà Phạm Thị Nụ là vợ ông Thanh.
Theo bản án, đối với các giao dịch vay tiền bằng thỏa thuận miệng giữa các bị hại với phía ông Trần Quý Thanh được giải quyết theo Bộ luật dân sự về vay tài sản và ghi nhận các thỏa thuận.
Tại phiên tòa sơ thẩm, các bị cáo đã thừa nhận về số tiền vốn và lãi vay giữa các bên đã giao dịch theo trình bày của bốn bị hại là đúng.
Đồng thời, ông Trần Quý Thanh cũng đồng ý với đề nghị của 4 bị hại về việc hoàn trả tiền cho vay và hủy các hợp đồng tài liệu liên quan đến giao dịch được xác lập giả tạo, trái pháp luật, nên hội đồng xét xử ghi nhận.
Riêng bà Đặng Thị Kim Oanh đã yêu cầu ông Trần Quý Thanh phải bồi thường thiệt hại về lợi thế kinh doanh kể từ ngày bị chiếm đoạt tài sản với số tiền là 531,3 tỷ đồng.
Về yêu cầu này, hội đồng xét xử cho rằng bà Oanh không có tài liệu chứng cứ chứng minh thiệt hại thực tế đã xảy ra.
Việc yêu cầu tính thiệt hại theo mức lãi suất 10% trên giá trị tài sản được định giá là không có cơ sở nên không được chấp nhận.
Những ngày vừa qua, trên mạng xã hội chia sẻ thông tin vụ việc một học sinh trường trung học cơ sở Tự Nhiên, xã Tự Nhiên, huyện Thường Tín, Hà Nội bị tấn công hội đồng 4 lần, khiến cho vùng lưng bị thương nghiêm trọng.
Sau quá trình điều tra ban đầu, mới đây, Ủy ban Nhân dân xã Tự Nhiên, huyện Thường Tín, Hà Nội đã có thông tin chính thức liên quan đến vụ việc.
Theo đó, vào ngày 22 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Tự Nhiên, huyện Thường Tín, Hà Nội cho biết, sự việc xảy ra vào chiều 17 tháng 5 tại trường Trung học cơ sở Tự Nhiên.
Tuy nhiên, vết thương của nam học sinh là do một nhóm học sinh đùa nghịch nhau trong giờ ra chơi.
Vị lãnh đạo cho biết, vụ việc khiến NDM sinh năm 2009, học lớp 9 tại trường Trung học cơ sở Tự nhiên bị bỏng vùng lưng. Hiện công an đang phối hợp với nhà trường vào cuộc làm rõ sự việc.
Lãnh đạo xã Tự Nhiên cho hay, thông tin ban đầu từ công an.
Trong giờ ra chơi, một học sinh đã dùng bật lửa gas và một bình nhựa không có nước. Sau đó một học sinh khác vén áo của M lên để cho bạn bật lửa rồi úp bình nhựa vào lưng M. Sự việc khiến vùng lưng của nam sinh M bị bỏng.
Vị lãnh đạo thông tin thêm, mấy cháu học sinh đùa nghịch với nhau, vén áo của bạn lên để giác hơi.
Đồng thời, vị lãnh đạo cũng cho biết sau khi phát hiện vụ việc, gia đình nhà trường đã đưa cháu M đến Bệnh viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác, Phúc La, Hà Đông, Hà Nội để điều trị.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền bài viết với nội dung vụ tấn công hội đồng tại trường tự nhiên. Cháu học sinh bị tấn công tới 4 lần.
Nhìn thương tích của cháu mà không khỏi rùng mình bởi những đòn đánh quá nhẫn tâm, khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Hiện sức khỏe của M đã ổn định nhưng vẫn đang nằm viện để theo dõi. Công an đang lấy lời khai của các học sinh liên quan để làm rõ vụ việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 22 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Lương Thanh Hoàng, 49 tuổi, ngụ quận 12 tp Hồ Chí Minh về hành vi sát hại người khác.
Theo cáo trạng, Hoàng và chị Phạm Thị Thu Hà sống chung như vợ chồng ở một phòng trọ tại quận 12.
Khoảng 18 h ngày 23 tháng 10 năm 2021, do mâu thuẫn dẫn tới cãi vã, Hoàng đã động tay chân với chị Hà.
Sau đó vì ấm ức, chị Hà gọi điện kể lại sự việc với gia đình. Nghe tin.
Chị Nguyễn Thị Ngọc Huyền là em cùng mẹ khác cha với chị Hà và chị Nguyễn Thị Hồng Tươi cùng một người bạn tới gặp Hoàng.
Trong lúc nói chuyện, giữa chị Huyền và Hoàng xảy ra cái vã, chị Huyền dùng nón bảo hiểm tấn công Hoàng.
Bực tức Hoàng chạy vào lấy một con dao. Thấy vậy mọi người trong phòng trọ bỏ chạy, chỉ còn chị Tươi đứng lại.
Hoàng xông đến ép chị Tươi vào tường, dùng dao tấn công chị Tươi.
Chứng kiến sự việc, chị Huyền và chị Hà cùng người bạn chạy đến ôm Hoàng lại rồi đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Chị Tươi may mắn thoát chết nhưng bị thương tích 45.
Tại phiên tòa, Hoàng đã khai nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã truy tố.
Dù vô cớ bị đâm, chị Tươi vẫn xin giảm án cho Hoàng bởi thương hoàn cảnh gia đình bị cáo khó khăn, con còn nhỏ.
Xét thấy hành vi phạm tội của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, đã xâm phạm đến sức khỏe, tính mạng của người khác, cần phải xử lý nghiêm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hoàng 14 năm tù.
Tổng hợp với bản án trước đó của Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị, Hoàng chịu án 30 năm tù.
Sáng ngày 22 tháng 5, một người chưa thành niên đi xe không rõ biển số, tự đâm giải phân cách trên quốc lộ 18, đoạn qua đường Minh Thành, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, dẫn tới tử vong.
Vụ việc xảy ra vào 6 giờ 20 phút ngày 22 tháng 5 tại km 95 350, quốc lộ 18, thuộc khu Tân Lập Tây, phường Minh Thành, thị xã Quảng Yên.
Thời điểm này, PTA sinh năm
Chín, trú tại Đông Xá, Đoàn Xá, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, điều khiển xe mô tô không có biển số, nhãn hiệu Honda, đi theo hướng từ thành phố Uông Bí về Hạ Long, đã tự đâm vào dải phân cách giữa đường và tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp bảo vệ hiện trường, cùng với cơ quan cảnh sát điều tra thị xã Quảng Yên điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Mới đây trên tuyến đường tỉnh lộ 2 đoạn qua huyện Krông Anna, Đắk Lắk cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy.
Thông tin ban đầu khoảng 22 h ngày 21 tháng 5, trên xe máy mang biển kiểm soát 71 C2 55724 đang lưu thông trên tỉnh lộ 2 theo hướng từ thành phố Buôn Ma Thuột đi huyện Krông Anna.
Xe máy do anh Nguyễn Công Vinh sinh năm 2003, trú tại huyện Krông Anna điều khiển, chở theo em Lê Ngọc Quốc sinh năm 2008.
Học sinh trường Cao đẳng nghề Tây Nguyên.
Khi đến địa bàn thôn Tua B, xã Đờ Ray Sáp, xe máy tông thẳng vào xe máy mang biển kiểm soát 47B2 48584 lưu thông theo hướng ngược lại.
Trên xe máy mang biển kiểm soát 47B2 48584 có anh Iun A Dương, sinh năm 1999, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và em Ifan Bơ Sinh năm 2007, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Cú tông mạnh khiến bốn người đi trên hai xe máy tử vong.
Tại chỗ. Thông tin từ lãnh đạo công an huyện Krông Anna cho biết, đơn vị đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Trưa 22 tháng 5, khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hcm xảy ra tình trạng ùn ứ.
Các tuyến đường như Cộng Hòa, Hoàng Văn Thụ, cầu vượt Lăng Cha Cả diễn ra tình trạng kẹt xe.
Các phương tiện di chuyển rất chậm.
Tại đây, lực lượng cảnh sát giao thông tích cực điều tiết, phân luồng phương tiện.
Tương tự tại giao lộ Trần Quốc Hoàn, Phan Thúc Duyện, đường Trường Sơn cũng diễn ra tình trạng kẹt xe kéo dài cả cây số.
Hay tuyến xe buýt số 8 cũng đành chôn chân trên đường Trần Quốc Hoàn.
Tại giao lộ Nguyễn Văn Trỗi, giao thông hỗn loạn tại các ngã tư, các phương tiện lưu thông ùn ứ từ đường Cộng Hòa đến cầu Công Lý.
Dòng phương tiện xếp hàng dài, đặc biệt ở làn xe ô tô, xe máy không còn lối thoát phải leo lên vỉa hè.
Nhiều người dân cho biết ùn ứ kéo dài vào khung giờ trưa không hay diễn ra, thông thường chỉ ùn vào sáng và chiều.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Tp Hcm, Công an Tp Hcm cho biết, nguyên nhân gây ùn tắc là do khu vực sân bay Tân Sơn Nhất xảy ra va chạm giữa hai ô tô.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng cho biết, đơn vị đã giao Phòng Văn hóa và Thông tin quận này kiểm tra, xử lý hoạt động quảng cáo trái quy định trên địa bàn.
Trước đó, đường phố Đà Nẵng xuất hiện hàng loạt biển quảng cáo có chứa logo của các trang cờ bạc qua mạng như New 88, Bet88 khiến nhiều người bất bình.
Theo ghi nhận, các biển quảng cáo xuất hiện tại nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Đà Nẵng như đường Trường Trinh, quận Thanh Khê, đường Tôn Đản, quận Cẩm Lệ.
Trong đó rầm rộ nhất là tại các tuyến đường thuộc địa bàn quận Liên Chiểu như Tô Hiệu, Nguyễn Đình Tứ.
Các biển quảng cáo sai quy định còn nằm xung quanh khu vực bến xe trung tâm Đà Nẵng, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu hay nằm gần các trường đại học như Đại học Sư phạm, Đại học Bách khoa trên tuyến Tôn Đức Thắng, quận Liên Chiểu.
Hầu hết các biển hiệu đều thuộc kiểu quán kinh doanh nhỏ lẻ như cháo vịt, bún, cà phê, giặt ủi.
Trên biển hiệu chỉ để logo, không ghi địa chỉ rõ ràng, không nêu rõ thông tin chi tiết về sản phẩm.
Tuy nhiên, qua tìm hiểu, đây là trang mạng trò chơi cá cược trực tuyến, nạp tiền thật với nhiều hình thức cá cược như đá gà, sổ số, bắn cá, cá cược thể thao.
Tiếp nhận phản ánh của người dân, Phòng Văn hóa và Thông tin quận Liên Chiểu đã kiểm tra thực tế.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng xác định các chủ cơ sở đặt để các biển quảng cáo có logo New 88, Bet 88 khi chưa được sự cho phép về hoạt động quảng cáo.
Đồng thời, chủ nhân quảng cáo logo không có địa chỉ rõ ràng, không có thông tin chi tiết về sản phẩm là sai quy định trong hoạt động quảng cáo.
Do đó, đơn vị đã yêu cầu chủ cơ sở tháo gỡ, xóa bỏ các biển hiệu quảng cáo, logo New 88, Bet 88.
Ubnd quận Liên Triểu cũng đề nghị các địa phương phối hợp tuyên truyền phổ biến cho người dân biết và không được đặt để các biển hiệu quảng cáo có logo New 88, Bet 88.
Trong trường hợp các chủ cơ sở không chấp hành thì xử lý nghiêm theo quy định.
Thưa quý vị, nhằm hưởng ứng lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai, các công ty lữ hành tại Thành phố Hồ Chí Minh đã tung ra hàng loạt sản phẩm tour du lịch đường thủy mới theo chủ đề chuyến tàu huyền thoại.
Lễ hội sông nước lần thứ hai diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6, nhận được sự hưởng ứng tích cực của nhiều công ty lữ hành và doanh nghiệp du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Công ty lữ hành Saigon Tourist tung sản phẩm tour chill cùng lễ hội sông nước tp hcm vào ngày 31 tháng 5.
Với giá tour chọn gói chỉ 399.000 đồng một khách.
Đại diện công ty cho biết đây là tour du lịch kết hợp với các chương trình lễ hội.
Tham gia tour du lịch này, du khách sẽ được thưởng thức các tiết mục biểu diễn nghệ thuật dàn dựng công phu trong không gian văn hóa đa tầng với hơn 17 hoạt động dưới nước và trên bờ.
Bên cạnh đó, du khách còn có những giây phút thư giãn với âm nhạc tràn hứng khởi, mãn nhãn với pháo hoa bên bờ sông Bạch Đằng và khung cảnh Sài Gòn lung linh về đêm.
Tương tự, công ty du lịch Chim Cánh Cụt cũng ra mắt sản phẩm du lịch đặc trưng.
Lắng nghe sông Sài Gòn kể chuyện, tham quan các điểm du lịch nổi tiếng, đường sông, xem show khai mạc của lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024, giá tour là 888.000 đồng một khách.
Còn công ty du lịch Việt có một số sản phẩm du lịch được du khách yêu thích: du lịch thiên nhiên và cộng đồng tại Cần Giờ, tham quan văn hóa lịch sử từ Sài Gòn đến thành phố Hồ Chí Minh hôm nay, ngắm thành phố bằng xe buýt, ngắm hoàng hôn bằng tuyến buýt sông.
Bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, Giám đốc Sở Du lịch tp hcm cho biết.
Lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai được kỳ vọng thu hút lượng lớn khách du lịch trong và ngoài nước, góp phần tăng trưởng ngành du lịch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là cơ hội kinh doanh cho ngành du lịch, dịch vụ và thương mại, tăng cường thu nhập cho cộng đồng địa phương, đồng thời kích cầu mua sắm thông qua các hoạt động trong khuôn khổ lễ hội.
Theo bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, lễ hội năm nay có nhiều nét mới. Lần đầu tiên có hoạt động bắn pháo hoa nghệ thuật bên dòng sông Sài Gòn, các hoạt động tái hiện chợ nổi miền Tây, giải bơi vượt sông mở rộng, giải vô địch ván chèo đứng, trình diễn mô tô nước và sản phẩm du lịch đường thủy theo chủ đề chuyến tàu huyền thoại.
Ngoài ra còn có các hoạt động được duy trì từ lễ hội lần thứ nhất như diễu hành trên sông, không gian trên bến dưới thuyền, tuần lễ trái cây, không gian văn hóa, văn nghệ, trò chơi dân gian, hội thi ẩm thực, trang trí ánh sáng nghệ thuật, các chương trình kích cầu du lịch, kích cầu mua sắm và giảm giá vé các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Theo báo cáo của Sở Du lịch Tp Hcm, năm 2023, chương trình nghệ thuật đặc biệt Dòng sông kể chuyện đã ghi dấu ấn mạnh mẽ, khó quên trong lòng khán giả trong nước và quốc tế.
Lần đầu tiên một chương trình nghệ thuật được thực hiện ở sân khấu trên mặt sông Sài Gòn với cách kết hợp đa dạng các yếu tố công nghệ biểu diễn, sự hài hòa giữa yếu tố giải trí và lịch sử trên một sân khấu mặt nước.
Vì vậy, lễ hội này đã thu hút 210.000 lượt khách, trong đó có hơn 91.000 lượt khách quốc tế.
Công suất phòng nghỉ tăng 20%, các tàu nhà hàng đạt công suất 100%, tăng 23% so với thường kỳ.
Đối với các tour du lịch đường thủy, lượng khách tăng 15% so với bình thường.
Ngoài ra, các tuyến đường thủy nội đô cũng tăng 50% lượng khách tham quan dịp này. Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.